Một xe khách đang lưu thông trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi bất ngờ bị cháy khiến hành khách hốt hoảng tháo chạy.
Vụ cháy khiến xe khách bị thiêu dụi hoàn toàn.
Khoảng 4 giờ sáng mùng 2 tháng 9, xe khách hiệu Ba Tín, biển kiểm soát 76B 00222 chạy tuyến Quảng Ngãi, Đắk Nông.
Đang lưu thông đến địa bàn tổ 1 phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi thì bốc cháy.
Phát hiện xe bị cháy, gần 40 hành khách trên xe hốt hoảng thoát khỏi xe, nhiều hàng hóa, hành lý bị cháy rụi.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Quảng Ngãi đã điều hai xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đến dập lửa. Tuy nhiên, đám cháy đã thiêu dụi toàn bộ chiếc xe khách.
Theo ước tính ban đầu, thiệt hại vụ cháy gây ra gần 2 tỷ đồng, rất may không có thương vong về người.